Nhằm kiểm soát tốt công tác phòng chống dịch bệnh trong trạng thái bình thường mới.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã tổ chức phổ biến thực hiện hướng dẫn phòng chống dịch COVID mười chín.
Trong hoạt động du lịch trên địa bàn, ký cam kết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Khi mở cửa đón khách trở lại.
Các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch thực hiện đúng các quy định khuyến cáo.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín, tổ chức đào tạo, tập huấn.
Thực hiện đúng quy trình phục vụ, bảo đảm phòng chống dịch.
Tổ chức tuyên truyền, phổ biến các nội dung phòng bệnh.